An tỉnh Điện Biên kết luận sự ra đi oan ức và tức tưởi của nạn nhân CMD cuối cùng cũng đã được làm sáng tỏ. Những kẻ có tội cuối cùng cũng phải đền tội một cách thích đáng. Liệu trong phiên xét xử phúc thẩm ngày 22 tháng 4 sắp tới, bà Trần Thị Hiền sẽ đối diện với bản án cuối cùng nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.